Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã có buổi hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Hy Lạp Nikos Kotzias đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh và đánh giá cao.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Hy Lạp Nikos Kotzias.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Hai bên đã trao đổi và thống nhất các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Và nhất trí tăng cường tiếp xúc, trao đổi đoàn các cấp, triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác.
Như tham vấn chính trị giữa hai bộ ngoại giao.
Hai bên nhất trí tiếp tục khuyến khích và tạo điều kiện cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Tăng cường tiếp xúc, trao đổi kinh nghiệm và kết nối đối tác, tập trung vào một số lĩnh vực.
Mà Việt Nam có nhu cầu và Hy Lạp có thế mạnh như đóng tàu, sửa chữa tàu.
Và quản lý các hoạt động tàu cung ứng dịch vụ vận tải biển.